Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Giới chức Nepal thông báo trận động đất xảy ra vào đêm qua ở khu vực phía tây.
Japarov đã khiến ít nhất 128 người thiệt mạng và 100 người bị thương.
Trận động đất có độ lớn 5,6 độ Richter xảy ra ở vùng viễn Tây của nước này.
Thuộc dãy Himalaya với chấn tiêu nằm ở độ sâu 18 km.
Tình trạng rung lắc có thể cảm nhận được ở tận thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Cách tâm chấn gần 500 km.
Hiện lực lượng cứu hộ cứu nạn đang chạy đua với thời gian.
Để tìm kiếm những người bị mắc kẹt trong đống đổ nát.
Trong một thông điệp đăng tải trên mạng xã hội X.
Thủ tướng Nepal Pushpa Kamal Dahal đã bày tỏ đau buồn.
Trước những thiệt hại về người và tài sản trong trận động đất nói trên.
Ông đồng thời ra lệnh cho các cơ quan an ninh.
triển khai các hoạt động cứu hộ và cứu trợ ngay lập tức